Tại Hà Nội, Ubnd tỉnh Quảng Bình phối hợp với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Đã tổ chức hội thảo gặp gỡ Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình và các nhà đầu tư tiềm năng năm hai nghìn.
Buổi hội thảo có sự tham dự của lãnh đạo tỉnh Quảng Bình cùng 50 doanh nghiệp là các tập đoàn kinh tế có uy tín hàng đầu Việt Nam.
Quảng Bình là một tỉnh có thế mạnh lớn về du lịch và nông nghiệp.
Địa phương này sở hữu di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng, hang động lớn nhất thế giới Sơn Đoòng.
Hệ thống hang động thiên nhiên đa dạng và hơn 121 km bờ biển nguyên sơ tuyệt đẹp.
Bên cạnh đó, Quảng Bình còn có gần 450.000 ha rừng tự nhiên với nhiều cây gỗ quý và các đặc sản nông nghiệp thế mạnh.
Với những tiềm năng lớn về phát triển du lịch và nông nghiệp, Quảng Bình đã đẩy mạnh thu hút.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước đến đầu tư kinh doanh.
Chúng tôi cũng nghĩ rằng là với cái tiềm năng và với những cái cơ hội như thế ở Quảng Bình, đặc biệt là liên quan đến cái bất động sản du lịch.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng là với những cái tiềm năng và cái sức mạnh đó của tỉnh Quảng Bình.
Cộng với cái năng lực và kinh nghiệm của chúng tôi về mặt bất động sản.
Thì chúng tôi sẽ hy vọng rằng sẽ làm được một vài dự án ở tỉnh Quảng Bình.
Để đem đến được những cái diện mạo mới cho tỉnh về các cái khu đô thị.
Hiện tỉnh Quảng Bình được đánh giá là một trong những địa phương có môi trường đầu tư kinh doanh tốt của Việt Nam.
Có thủ tục hành chính nhanh gọn theo cơ chế một đầu mối.
Ngoài cơ chế ưu đãi chung của chính phủ, tỉnh Quảng Bình còn có chính sách hỗ trợ và ưu đãi riêng.
Đối với các dự án, các lĩnh vực mà tỉnh khuyến khích đầu tư.
Tỉnh luôn luôn là cùng doanh nghiệp từ lúc mà khảo sát rồi đến lúc lập dự án cũng như là khi mà dự án đi vào hoạt động.
Trong đó kể cả vấn đề mà chúng tôi cho rằng khó khăn đó là giải phóng mặt bằng, đó là cấp phép xây dựng.
Đó là cùng doanh nghiệp để mà tháo gỡ khó khăn khi mà doanh nghiệp triển khai dự án.
Tỉnh Quảng Bình luôn luôn đồng hành cùng doanh nghiệp và cái hiệu quả của doanh nghiệp nó gắn liền với đời sống của người dân Quảng Bình.
Chính những chính sách hỗ trợ doanh nghiệp hiệu quả đã giúp hoạt động thu hút đầu tư trong và ngoài nước của tỉnh Quảng Bình.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Số lượng và quy mô các dự án đầu tư ngày càng tăng, công tác thu hút đầu tư của tỉnh đã và đang tiếp tục giữ vai trò quan trọng.
Trong việc hỗ trợ nguồn lực đáng kể cho phát triển kinh tế xã hội cả nước.